Đa dạng hóa cái thị trường của Việt Nam, đó là đảm bảo cái việc an ninh phát triển kinh tế của Việt Nam.
Và cái hiệp định này thực tế đã chứng minh những chủ trương đó của Việt Nam.
Và để đi đến ký kết và phê chuẩn hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu.
Cũng như hiệp định về bảo hộ đầu tư với Liên minh châu Âu đã trải qua một quá trình gần 10 năm.
Trong đó có 3 năm là đàm phán, 5 năm để hoàn thiện thủ tục.
Cũng như quá trình đi đến ký kết và để phê chuẩn cái hiệp định thương mại tự do.
Cũng như hiệp định về bảo hộ đầu tư.
Thì đây là sự chỉ đạo rất quyết liệt của Bộ Chính trị, của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và sự phối hợp của các bộ ngành trong việc từ khâu đàm phán cho đến việc hoàn thiện các thủ tục nội bộ.
Để đi đến ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do trong năm 2020 này.
Và đó là cũng.
Thông qua cái sự quan tâm và các cái chuyến đi thăm của lãnh đạo cấp cao của cả hai phía, của Việt Nam.
Đến các nước trong Liên minh châu Âu cũng như lãnh đạo của Liên minh châu Âu đến Việt Nam.
Cụ thể đó là các cái chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, của Thủ tướng Chính phủ.
Của Chủ tịch Quốc hội đến thăm các nước trong Liên minh châu Âu.
Cũng như là lãnh đạo của các thành viên trong Liên minh châu Âu.
Đến thăm Việt Nam.
Trong tất cả các cái cuộc trao đổi.
Thì chủ đề về việc ký kết và để phê chuẩn cái hiệp định thương mại tự do EVFTA.
Cũng như là hiệp định bảo hộ đầu tư đã được đề cập và thúc đẩy.
Thì đây là cái sự nỗ lực của cả hai phía, của cả Việt Nam vẫn các nước trong Liên minh châu Âu.
Vậy còn tiềm năng của mối quan hệ này?
Và cũng như là lộ trình để thắt chặt, nâng tầm quan hệ sẽ được định hướng ra sao, thưa Phó Thủ tướng?
Chúng ta có một cái thuận lợi.
Đó là chúng ta.
Có 35 năm đổi mới.
Và chủ trương của chúng ta là tích cực hội nhập quốc tế.
Trong đó lấy hội nhập kinh tế quốc tế làm trọng tâm.
Chúng ta lại có chủ trương là thúc đẩy.
Làm sâu sắc các quan hệ với các nước đối tác quan trọng.
Cũng như các nước trên thế giới.
Thì đây là cái chủ trương mà chúng ta đã triển khai và có hiệu quả.
Và giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Thì chúng ta đã có hiệp định về đối tác.
Hợp tác toàn diện được ký kết năm 2000.
Gọi tắt là PCA.
Cũng như các cái khuôn khổ của Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và hiệp định bảo hộ đầu tư EVIPA.
Thì đó là những cái khuôn khổ là tạo thuận lợi cho chúng ta có cái trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Thì trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ tích cực.
Chủ động để thúc đẩy quan hệ về chính trị.
Đó là tăng cường cái trao đổi về đoàn lãnh đạo cấp cao.
Của Việt Nam với các nước trong Liên minh châu Âu, cũng như giữa Liên minh châu Âu với Việt Nam.
Vấn đề thứ hai là chúng ta đã có các khuôn khổ như hiệp định PCA.
Cũng như hiệp định thương mại tự do và hiệp định bảo hộ đầu tư.
Thì việc triển khai thực hiện, thực thi có hiệu quả.
Cái khuôn khổ này là cái tiền đề rất quan trọng.
Để đưa cái quan hệ giữa Việt Nam và các nước Liên minh châu Âu đi vào chiều sâu và ổn định.
Và vấn đề thứ ba cũng hết sức quan trọng.
Đó là tăng cường chia sẻ.
Hợp tác với nhau trên các diễn đàn đa phương.
Bởi lẽ là giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Rất chia sẻ nhiều những vấn đề có cùng chung lợi ích.
Thì đó là cái thuận lợi mà chúng ta thúc đẩy trong thời gian tới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Thủ tướng.
Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện hội nhập kỳ này.
Năm 2020 đánh dấu kỷ niệm 47 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Singapore Việt Nam.
Và 7 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Quan hệ Việt Nam Singapore những năm qua phát triển tích cực.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Hợp tác kênh đảng, chính phủ, nhà nước, quốc hội không ngừng được mở rộng.
Hai bên duy trì và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới còn nhiều khó khăn.
Năm 2019, kim ngạch xuất nhập khẩu song phương đạt 7,3 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 5,6% so với năm hai nghìn mười.
6 tháng đầu năm 2020, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam và Singapore.
Duy trì đạt 3,11 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,9% so với cùng kỳ năm 2019. We note with satisfaction that the relations between Vietnam.
nương lực trả giá đỡ di tube trong thời tr millennials hướng dẫn
Response to the ongoing COVID-19 pandemic has been a testament.
To our trusting friendship and strategic.
Working closely with Singapore to further enhance our partnership and connectivity for the benefit of our people and for a peaceful and prosperous ASEAN community. Năm 2019, Singapore tiếp tục là nhà đầu tư.
Nước ngoài lớn thứ ba tại Việt Nam sau Hàn Quốc, Nhật Bản.
Có 2.461 dự án đầu tư còn hiệu lực, tổng vốn đăng ký đạt trên 54 tỷ đô la Mỹ.
Các khu công nghiệp Việt Nam, Singapore tiếp tục hoạt động hiệu quả.
Thu hút hơn 720 nhà đầu tư từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với tổng số vốn đầu tư đạt khoảng 10 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 32 tỷ đô la Mỹ và tạo việc làm cho khoảng 200.000 lao động. Du lịch đạt 51.000 lượt khách.

Bên cạnh những hợp tác song phương hiện có.
Singapore và Việt Nam cũng là đối tác thân thiết tại các diễn đàn khu vực và đa phương, đặc biệt là ASEAN.
Việt Nam và Singapore cùng chia sẻ cam kết mạnh mẽ.
Nhằm thượng tôn việc xây dựng một kiến trúc khu vực cởi mở, toàn diện và dựa trên nguyên tắc.
Cả hai đều tin tưởng vào việc củng cố vị trí trung tâm của ASEAN trong khu vực.
Và quyết tâm tạo ra một ASEAN thống nhất.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.